Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, trong hai ngày 29 tháng 11 và mùng 3 tháng 12 năm 2014.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đã ra lệnh bắt khẩn cấp và khởi tố bị can đối với hai chị em ruột là Triệu Thị Sai.
Tức Thu, 23 tuổi và Triệu Thị Hiền, 18 tuổi, trú tại thôn Khuổi Kẹn, xã Bản Thi, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn về hành vi mua bán người.
Đây là vụ việc gây xôn xao dư luận huyện Chợ Đồn.
Chuyên mục Hành trình phá án hôm nay giới thiệu đến quý vị, các đồng chí và các bạn những diễn biến chính của vụ án.
Với mong muốn góp phần cảnh báo và giảm thiểu loại tội phạm nguy hiểm này.
Tai họa giáng xuống nhà ông Trần Văn Việt ở thôn Nà Dài.
Đứa con gái 18 tuổi Trần Thị Tuyết của ông đột ngột biến mất.
Hoảng sợ và nghi ngờ có chuyện chẳng lành xảy ra với đứa con gái yêu thương của mình, ông Việt trình báo chính quyền.
Đến lúc đấy, ông mới biết tai họa không chỉ đến với một mình gia đình ông.
Gia đình ông Sơn là em vợ của ông, trú ở thôn Nà Mền, xã Yên Thượng, ngay cạnh.
Cũng lâm vào hoàn cảnh tương tự.
Con gái ông Sơn, Triệu Thị Huệ cũng biến mất khỏi nhà, không tin tức.
Không khí xóm núi trở nên ảm đạm, bất an.
Thông tin về sự mất tích bí ẩn của hai cô gái được gia đình báo lên công an huyện Chợ Đồn.
Sau khi nhận được đơn trình báo thì tôi đã báo cáo lãnh đạo đội, lãnh đạo đơn vị cử các cán bộ phối hợp cùng tôi.
Đi tiến hành điều tra xác minh ghi lời khai ban đầu về những người biết việc về việc rời khỏi nhà đi của Huệ và Tuyết.
Qua quá trình điều tra thu thập thông tin tài liệu thì cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Đồn xác định.
Thì đây là vụ việc có dấu hiệu của tội phạm mua bán người.
Công an huyện Chợ Đồn đã có công văn và chuyển toàn bộ hồ sơ tài liệu ra phòng PC45 Công an tỉnh Bắc Kạn để giải quyết theo thẩm quyền.
Trong lúc mọi người đang xôn xao về sự mất tích của hai cô gái trẻ.
Thì ít ai để ý.
Cũng trong thời gian đó, trên địa bàn các xã phía Tây huyện Chợ Đồn xuất hiện một người phụ nữ.
Người này vừa lạ lại vừa quen.
Quen vì chị ta cũng là người địa phương.
Lạ là vì chị ta đã bỏ nhà đi từ nhiều năm trước.
Nay đột ngột trở về một cách khó hiểu.
Người phụ nữ đó là Triệu Thị Hiền, trú ở xã Bản Thi, huyện Chợ Đồn.
Liệu người phụ nữ này liên quan gì đến sự mất tích của hai cô gái trẻ?
Ở Yên Thượng hay không.
Có lẽ người giàu trí tưởng tượng nhất cũng khó hình dung đến mối liên hệ giữa hai sự kiện này.
Tuy nhiên, trong con mắt hình sự của công an tỉnh Bắc Cạn.
Thì đây là một câu hỏi cần tập trung làm rõ.
Nhất là khi họ nắm trong tay một thông tin cực kỳ quý giá.
Triệu Thị Hiền từng là bạn học của Trần Thị Tuyết, cô gái mất tích ở xã Yên Thịnh, huyện Chợ Đồn.
Đặc biệt, sau khi hai cô gái trẻ mất tích thì Hiền cũng biến mất khỏi địa phương.
Một dấu hiệu đầy khả nghi mà các trinh sát thuộc Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, Công an tỉnh Bắc Kạn không thể bỏ qua.
Tất nhiên từ câu hỏi đến sự thật là một chặng đường vô cùng cam go.
Mà ngay cả những người trong cuộc nhiều khi cũng không thể hình dung nổi.
Khi nhận được đơn trình báo của gia đình bị hại.
Tố cáo về cái việc là con của gia đình bị hại.
Con của gia đình là bỏ nhà ra đi.
Thì nghi vấn là có hai đối tượng là bạn thân, bạn học của bị hại là nghi lừa bán sang Trung Quốc.
Quá trình nhận đơn thì đội phòng chống tệ nạn và mua bán người tiến hành báo cáo lãnh đạo.
Tiến hành điều tra, xác minh, thu thập những tài liệu liên quan.
Giữa lúc người nhà của Trần Thị Tuyết và Triệu Thị Huệ tuyệt vọng vì tin tức của hai cô gái vẫn bóng chìm tăm cá.
Thì cách đó hàng ngàn km về phía bắc, ở một địa điểm thuộc thành phố Bắc Hải, tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc.
Con gái họ đang phải trải qua những ngày kinh hoàng nhất cuộc đời.
Bắc Hải là thành phố cảng biển, đồng thời là khu du lịch nổi tiếng ở miền Nam Trung Quốc.
Từng được ví là hao quai của phương Đông.
Tuy nhiên, Tuyết và Huệ đến đây không phải để du lịch, tận hưởng cuộc sống.
Họ bị ép phục vụ trong một động mại dâm.
Ngày ngày đối mặt với những giờ phút vô cùng tủi nhục để mua vui cho những khách làng chơi.
Vậy con đường nào dẫn họ từ những bản làng chôn rau cắt rốn bình yên ở huyện Chợ Đồn?
Đến ổ mại dâm nơi đất khách quê người.
Tất cả đều có sự tham gia của Triệu Thị Hiền.
Đối tượng đã xuất hiện và biến mất ở huyện Chợ Đồn.
Cùng thời điểm Tuyết và Huệ rời khỏi nhà và rơi vào tình trạng bóng chim tăm cá.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, thì Triệu Thị Hiền sinh năm 1990.
Là người thôn Khuổi Kẹn, xã Bản Thi, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Cạn.
Ngay từ bé, Hiền đã có biểu hiện lêu lỏng, ăn chơi, bỏ bê học hành.
Nhiều lần bị thầy cô giáo nhà trường nhắc nhở vì vi phạm kỷ luật.
Tuy nhiên Hiền vẫn chứng nào tật nấy.
Lên lớp 7, Hiền bỏ học.
Tuy bỏ học nhưng Hiền vẫn giữ liên lạc với một số bạn bè cùng lớp.
Để khi tiện thì tổ chức tụ tập chơi bời, tán gẫu.
Trong số đó có Trần Thị Tuyết.
Tuyết và Hiền trước đây chơi khá thân với nhau.
Khi biết Hiền đua đòi lêu lỏng, bỏ học.
Ông Việt, bố Tuyết đã nhiều lần khuyên răn không cho con gái giao du với Hiện.
Để tránh lâm vào cảnh gần mực thì đen.
Tuy nhiên con gái ông vẫn giấu giếm gia đình, giao du với bạn xấu.
Không ngờ tai họa bắt đầu từ mối quan hệ tưởng chừng như vô bổ ấy.
một ngày đầu tháng năm năm hai nghìn mười ba
Triệu Thị Hiền bất ngờ xuất hiện ở thôn Nà Dài, xã Yên Thịnh, huyện Chợ Đồn.
Mục tiêu mà Hiền tiếp cận chính là Tuyết.
Cô bạn học cũ trong tâm trạng khá chán chường vì sau khi học hết cấp 3.
Đang chưa có công ăn việc làm.
Trong khi nhu cầu tiêu pha ngày càng lớn và không thể chìa tay xin bố mẹ mãi.
Mồi nhữ được kẻ buôn người đưa ra.
Một công việc nhàn nhã, có thu nhập cao ở tỉnh Quảng Ninh.
Hiền còn nói thêm, do là bạn bè quen biết nhau.
Nên mới ưu tiên cho Tuyết.
Chỗ làm là của chị gái Hiền, Triệu Thị Sai quản lý.
Nếu Tuyết không quyết định ngay.
Sẽ có nhiều người khác đăng ký theo Hiền ra Quảng Ninh làm việc.
Ngay lập tức Tuyết mắc bẫy.
Tuyết bí mật chuẩn bị mọi hành trang cần thiết cho chuyến đi xa.
Trước khi lên đường, Triệu Thị Hiền mừng như bắt được vàng.
Khi nghe Tuyết xin cho cô em con cậu là Huệ ở xã Yên Thượng được đi làm cùng.
Tờ mờ sáng một ngày đầu tháng 5 năm hai nghìn.
Khi bản làng còn chìm trong giấc ngủ.
Tuyết và Huệ đã lặng lẽ tạm biệt gia đình theo Triệu Thị Hiền lên đường với rất nhiều hy vọng.
Họ không thể biết được phía trước họ là con đường vô cùng tăm tối.
Là quãng đời mà sau này họ sẽ ước giá như mình chưa từng trải qua.
Sau một ngày hành trình vất vả.
Sẩm tối hôm ấy, ba người đến thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Tại đây họ gặp Triệu Thị Sai, hay còn gọi là Thù.
Cơm nước xong, Hiền lấy cớ là bố mẹ ở quê bị rắn cắn.
Nên giao hai cô gái trẻ cho Sai để lập tức quay về Bắc Cạn.
Ngay tối hôm ấy, Sai dẫn Tuyết và Huệ vượt biên sang đường tiểu ngạch sang Trung Quốc.
Đó cũng là thời khắc đánh dấu bắt đầu những ngày tháng tuổi.
Nhục của hai cô gái trẻ.
Tuần đầu tiên trên đất khách, hai cô gái trẻ được Sai và người tình của Thị.
Một người đàn ông Trung Quốc tên Dũng, đối xử rất tử tế.
Chúng đưa nạn nhân đi mua sắm quần áo, điện thoại, mỹ phẩm.
Cho họ học tiếng Trung để thuận lợi trong giao tiếp.
Tuy nhiên, những ngày vui vẻ ấy không kéo dài được bao lâu.
Hai cô gái trẻ bàng hoàng khi bị Sai và người tình bắt đi bán dâm.
Số tiền buôn hương bán phấn đều bị Sai và Dũng thâu tóm.
Chúng theo dõi kiểm soát chặt chẽ nhất cử nhất động của nạn nhân.
Trong một lần đi tiếp khách, Huệ và Tuyết đã bàn nhau bỏ trốn.
Nhưng do đất khách quê người, lạ nước lạ cái, không quen ngôn ngữ, không thông thuộc địa hình.
Nên gần như ngay lập tức họ bị bắt lại.
Một lần nữa, hai cô gái trẻ lại mắc bẫy của mẹ mình, Triệu Thị Sai.
Thay vì thực hiện lời hứa, Sai bán sang tay hai cô gái cho một động mại dâm khác ở Bắc Hải.
Tại đây, không có cách nào khác, các cô gái lại biến mình thành công cụ giải trí cho khách làng chơi.
Một thời gian sau, Huệ bị bán làm vợ cho một người đàn ông Quảng Tây, Trung Quốc.
Còn Tuyết bị giữ lại để làm công cụ kiếm tiền cho chủ chứa.
Sau đó Tuyết lại bị sai bán cho một động mại dâm khác ở Thượng Hải.
Cuộc hành trình tủi nhục của hai cô gái trẻ.
Ngày càng đi sâu vào nội địa Trung Quốc, càng xa biên giới Việt Nam.
Đồng nghĩa với việc hy vọng trở về của họ ngày càng nhỏ nhoi hơn bao giờ hết.
Thượng Hải có lẽ là thành phố năng động, sầm uất, giàu có bậc nhất của đất Trung Hoa.
Nhưng với cô gái trẻ Trần Thị Tuyết, thành phố nổi tiếng ấy chỉ gói gọn trong căn phòng chưa đầy 20 m2.
Trên tầng 2 của căn nhà, nơi đóng đô của một ổ mại dâm.
Mọi sinh hoạt của cô từ ăn ngủ đến tiếp khách đều gói gọn trong căn phòng ấy.
Đối diện với cơn ác mộng ngày càng dữ dội.
Tỷ lệ thuận với nỗi sợ hãi là lòng khát khao trở về với gia đình, hối thúc Tuyết tìm cách bỏ trốn.
Trở lại Móng Cái, Quảng Ninh.
Tuyết đang lang thang chưa biết đi đâu về đâu.
Vì không một xu dính túi thì một người phụ nữ lạ mặt xuất hiện.
Chị ta nói cũng đến đón con gái bị trục xuất và ngỏ ý giúp đỡ.
Trong lúc người phụ nữ chưa lên xe, Tuyết nhanh trí mượn điện thoại của người lái xe để liên lạc.
May mắn cô nhớ được số điện thoại của một người bạn.
Và từ đây, Tuyết liên lạc được với các cán bộ phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về trật tự xã hội công an tỉnh Bắc Cạn.
Cú điện thoại này đã dẫn quá trình làm rõ vụ mất tích ở.
Hai xã Yên Thịnh, Yên Thượng sang một bước ngoặt mới.
Cơ quan điều tra chính thức đưa hai chị em Triệu Thị Hiền, Triệu Thị Sai vào tầm ngắm.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chân dung của những kẻ buôn người lợi dụng sự cả tin của các cô gái trẻ dần được đưa ra ánh sáng.
Cái khó khăn ở đây là đối tượng sau khi lừa hai cháu gái sang Trung Quốc để bán.
Thế tiền thì có.
Không trở về địa phương.
Tại địa phương thì chính quyền địa phương và nơi sinh sống của đối tượng cũng không báo với chính quyền địa phương là đi đâu.
Và gia đình đối tượng thì cũng không hợp tác với cơ quan công an.
Cái khó khăn thứ hai là ở đây là trinh sát điều tra xác minh thì.
Cái đối tượng mà.
Gây ra cái vụ án này thì là đồng bào dân tộc ít người.
Tại cái khu vực mà gia đình đối tượng sinh sống thì có 10 hộ gia đình.
Nên là cái việc sử dụng cái biện pháp nghiệp vụ của ngành thì rất khó khăn.
Ngày 7 tháng 7 năm 2013.
Mặc dù trời đã sẩm tối, giờ làm việc buổi chiều đã hết từ lâu.
Nhưng các cảnh sát có kinh nghiệm của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tỉnh Bắc Cạn vẫn chưa rời nhiệm sở.
Họ hồi hộp chờ đợi sự có mặt của một vị khách.
Vị khách đó là Trần Thị Tuyết, nạn nhân vụ buôn bán người ở huyện Chợ Đồn.
Người phụ nữ chân yếu tay mềm đã trải qua cuộc chạy trốn kinh hoàng nơi đất khách.
Tại cơ quan điều tra, tội ác của chị em họ Triệu được cô trình bày chi tiết trong đơn tố cáo gửi cơ quan công an.
Khoảng thời gian đầu thì không cô bác cho học tiếng.
Rồi đến vài lần sau là Thu bắt em với Huệ đi tiếp.
Cùng nhau bỏ trốn lên trên tỉnh.
Lại bị Thu bắt quay trở về, Thu lại bán cho hai người bạn của Thu.
Và chủ mua không thích nên là bán hủy đi trước.
Bảo em để học tiếng.
Rồi làm cho họ đi.
Nhưng mà em không đồng ý.
Bán em cho nhà khác thì tại San Hải.
Thời gian đầu họ cũng bắt em học tiếng, không cho em ra ngoài.
Phòng em ở là ở trên tầng 2.
Cửa là cửa trần không có kính.
Rồi em nhảy xuống cái đất trống.
Rồi khu đấy là ở cạnh chợ.
Có mấy cây dừa đấy.
Rồi em nấp đấy rồi đợi đến đêm là.
Có comment như tuần qua.
Thì em có ra.
Gọi với tay thì họ xuống bắt.
Em ở đấy hơn 20 ngày.
Cũng từ thời điểm đó.
Cuộc truy lùng những kẻ buôn người diễn ra qua nhiều địa bàn chính thức bắt đầu.
Một cuộc truy lùng mất rất nhiều công sức, thời gian của các trinh sát.
Cùng với sự kết hợp của công an nhiều địa phương, tỉnh thành.
Mới có thể đưa hai mẹ mình ra trước ánh sáng pháp luật.
Từ cái hành vi phạm tội, cái hành vi của Triệu Thị Hiền, Triệu Thị Sai, tức là Phùng Thị Thu.
Hai chị em này liên lạc với nhau và tìm đưa người sang Trung Quốc để bán lấy lợi nhuận.
Mục tiêu là chúng tôi phải đấu tranh là làm rõ được cái hành vi, cái việc làm của Hiền và Sai.
Là coi Hà Ma Thị Huệ và Trần Thị Tuyết như một món hàng.
Và có thu được lợi nhuận.
Có thu được tiền.
Nhưng mà cái thứ nữa là họ phải là họ có một cái.
Cái thủ đoạn rất là gian ngoan là họ lừa người ta sang bên kia, xong đó bán người ta cho người bên Trung Quốc và đem đi rất.
Chân dung của những kẻ buôn người được làm rõ. Song để truy bắt các đối tượng này ra trước pháp luật.
Là cả một quá trình vô cùng vất vả của các điều tra viên thuộc Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Bắc Kạn.
Tuy có hộ khẩu thường trú tại xã Bản Thi, huyện Chợ Đồn.
Nhưng chúng thường xuyên vắng nhà, sống lang thang ở nhiều địa phương.
Thậm chí có thời gian ở Trung Quốc gây rất nhiều khó khăn cho cơ quan điều tra.
Công an xã thì cũng tổ chức họp trong góc độ là lực lượng công an xã.
Là triển khai khi phát hiện đồng chí chỗ bà Sai này về thì sẽ báo trực tiếp cho công an xã.
Là phối hợp với lại công an đồn trực tiếp đến tại thôn bản.
Sau đó là cũng bố trí đồng chí công an viên tại thôn bản là nắm tình hình tại thôn.
Và thường xuyên là theo dõi và kiểm tra tại khu vực nhà và sai này.
Xem bà có thường xuyên về nhà thăm gia đình và bố mẹ hay không.
Thì sau đó thì qua nắm tình hình trên chỗ địa bàn thì.
Và chỗ chị Sai này thì.
Hầu như là đi từ năm 2019 là không thấy là về gia đình.
Việc một trong hai đối tượng chính của vụ án là Triệu Thị Sai có hơn 5 năm trời không xuất hiện ở địa phương.
Đã đặt ra thách thức không nhỏ với các điều tra viên.
Ngoài ra, em gái Thị là Triệu Thị Hiền cũng rất ít khi có mặt ở nhà.
Từ công tác phát động phong trào quần chúng, cơ quan điều tra có được thông tin.
Vào thời điểm bị truy bắt, Hiền đang hành nghề tiếp viên ở các quán karaoke, ở các quán cà phê đèn mờ.
Tuy nhiên, địa bàn hoạt động của Thị rất rộng, gây khó khăn cho công tác truy tìm.
Đấu tranh với họ là bởi vì rất khó.
Cái thứ nhất là đối tượng là như hàng quay như mà nãy tôi nói.
Cái thứ hai là cái đối tượng này sống lang thang, không có nơi cố định.
3 năm nay rồi Triệu Thị Sai là liên tục sống đến bây giờ lang thang.
Là không có nơi ở, coi như là bỏ nhà đi, Triệu Thị Hiền cũng bỏ nhà đi không ở đây.
Cho nên là cứ đi chỗ này hết chỗ này chỗ khác.
Mà chúng tôi phải theo dõi suốt, cùng phối hợp với công an các đơn vị địa phương của Quảng Ninh, rồi của Lạng Sơn, rồi của Vĩnh Yên và công an Hải Dương.
Theo dõi suốt, phối hợp với họ và cùng với cái việc mà phát động toàn dân khi bắt đầu là có cái.
Cái thứ hai nữa là họ thường là liên lạc bằng điện thoại từ Trung Quốc về.
Hoặc là liên lạc vào cái mặt thay đổi cái số sim ta gọi là sim rác.
Để liên lạc với nhau, cho nên là cái việc là xác định định vị rất là khó.
Sau khi cái việc mà đối tượng lừa hai cháu sang Trung Quốc và biết là cái gia đình bị hại thì tố cáo với cơ quan công an về hành vi là lừa mua bán sang người sang Trung Quốc để bán. Thì.
Đối tượng này đã trốn khỏi Trung Quốc.
Sau khi theo thông tin của cơ quan công an tỉnh Bắc Kạn là phối hợp với cục cảnh sát.

phối hợp với cục cảnh sát hình sự với interpol là
Với các lực lượng khác của Trung Quốc.
Thì truy đuổi thì hai đối tượng đã trốn sang Việt Nam.
Song song với việc phát động quần chúng tố giác tội phạm.
Đồng thời áp dụng đồng loạt các biện pháp nghiệp vụ.
Cơ quan chức năng phát hiện Triệu Thị Hiền.
Một trong hai đối tượng đang lẫn trốn.
Tại một nhà hàng karaoke thuộc địa bàn.
Thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
vào đêm ngày hai mươi tám tháng mười một năm hai nghìn mười bốn
Các trinh sát thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Bắc Cạn.
Lặng lẽ về xuôi.
Nửa đêm đến thành phố Vĩnh Yên không nghỉ ngơi.
Các anh bắt tay ngay vào việc xác minh nguồn tin.
Tuy nhiên, với sự ranh ma của mình.
Triệu Thị Hiền khiến các điều tra viên thêm một lần thất vọng.
Chỉ trước đó ít ngày.
Thị đã rời quán karaoke và đi đâu không ai rõ.
Kiên trì lần theo những manh mối nhỏ nhất.
Trinh sát nhận được nguồn tin.
Hiền bị tai nạn nên rời khỏi nơi cư trú.
Để điều trị vết thương.
Lập tức các trạm xá.
Bệnh viện, nhà thuốc tư nhân trên địa bàn huyện Tam Đảo.
Và các địa phương lân cận được rà soát kỹ càng.
Cuối cùng, sau hơn một năm trời lần tìm đối tượng.
vào ngày hai mươi chín tháng mười một năm hai nghìn mười bốn
Lực lượng công an cũng đã bắt được cô em nhà họ Triệu.
Vì Thị đang nằm trong bệnh viện điều trị vết thương.
Đối tượng chính trong vụ này là trốn về tỉnh Vĩnh Phúc.
Thì quá trình truy bắt thì tổ công tác.
Đã bắt được đối tượng ở Vĩnh Phúc thì sau đó thì.
Đối tượng thứ hai thì qua khai thác đối tượng.
Xác định là đối tượng đồng phạm của đối tượng chính là.
Là hai chị em ruột thì đang lẩn trốn ở tại Chí Linh, Hải Dương.
Ngay sau đó thì tổ công tác đã tiến hành.
Cử thêm một số đồng chí là đồng thời là truy xét đối tượng Nóng.
Tại khu vực huyện Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Thì trong một thời gian ngắn nhất thì tổ công tác đã xác định được đối tượng.